Thu ý kiến và báo cáo trước cử tri, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã thông qua 3 luật, dự án luật liên quan trực tiếp tới Bộ Công an với tỷ lệ tán thành cao như Luật Công an Nhân dân sửa đổi, Luật Đặc xá, Luật Bảo vệ bí mật nhà nước và cho ý kiến đối với Luật thi hành án hình sự sửa đổi. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật đã đạt nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật vẫn diễn biến phức tạp.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục có nhiều giải pháp tích cực.
Đặt ra mục tiêu chung là đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tại buổi tiếp bà Robin Moody, tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền Australia nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao lập trường của Australia về Biển Đông thời gian qua.
Và mong muốn Australia tiếp tục ủng hộ quan điểm, lập trường của Việt Nam trong vấn đề Biển Đông.
Ủng hộ, phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong quá trình Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc giai đoạn 2020-2025.
Chiều ngày 2 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã thăm và tặng 30 dàn máy vi tính cho thầy và trò trường Trung học phổ thông Tân Yên số 1 tỉnh Bắc Giang.
Phát biểu tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận những kết quả thành tích mà trường Trung học phổ thông Tân Yên 1 đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Bộ trưởng mong muốn trong thời gian tới, nhà trường tiếp tục giáo dục truyền thống yêu nước.
Đạo đức cách mạng, lý tưởng sống cho học sinh, nâng cao chất lượng giáo dục.
Các em học sinh cần nỗ lực học tập tốt, sẽ tiếp tục trưởng thành từ ngôi trường này, xuất hiện nhiều cá nhân tiêu biểu, góp phần xây dựng quê hương, đất nước.
Phát biểu tại lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động, luân chuyển, bổ nhiệm giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Đối với Đại tá Lê Ngọc Châu, Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng và đồng chí Đại tá Vũ Thanh Trương, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Được điều động bổ nhiệm giữ chức vụ giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chúc mừng hai đồng chí được Bộ Công an tin tưởng tín nhiệm bố trí ở vị trí cương vị công tác mới.
Đồng thời cũng yêu cầu hai đồng chí sau khi tiếp nhận vị trí công tác mới cần khẩn trương bắt tay vào công việc, kiện toàn công tác tổ chức cán bộ.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền, lực lượng công an địa phương tiếp tục làm tốt công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Ngày 2 tháng 10, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn, Giám đốc Công an.
Tỉnh Sơn La. Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chúc mừng và ghi nhận những nỗ lực trong suốt quá trình công tác 41 năm của đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn, đồng thời chỉ đạo Ban Giám đốc Công an tỉnh Sơn La tiếp tục chủ động tăng cường công tác nắm tình hình cơ sở.
Và kịp thời phát hiện, ngăn chặn, giải quyết hiệu quả các vấn đề phức tạp nảy sinh, bảo đảm giữ vững ổn định an ninh trật tự.
Tạo môi trường thuận lợi thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Chiều ngày 3 tháng 10, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới tham quan triển lãm quốc tế về quốc phòng và an ninh năm 2019 lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Tại gian trưng bày của Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đánh giá cao những nỗ lực sáng tạo của cán bộ chiến sĩ Cục Công nghiệp An ninh.
Trong việc nghiên cứu sản xuất các loại vũ khí công cụ hỗ trợ, phục vụ đắc lực yêu cầu công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng hy vọng thông qua triển lãm sẽ là cơ hội để các đơn vị doanh nghiệp Bộ Công an học hỏi, tiếp cận những công nghệ mới.
Áp dụng những thành tiệu khoa học kỹ thuật tiên tiến của các nước để nâng cao chất lượng sản phẩm, thuận tiện tác chiến.
Tiếp ngày Takashi Oda sang thăm làm việc tại Việt Nam, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh thời gian qua,
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Nhật Bản tiếp tục được duy trì, phát triển và đạt được những kết quả cụ thể.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị hai bên tiếp tục triển khai các thỏa thuận hợp tác đi vào thực tiễn một cách có hiệu quả.
Nhằm phục vụ công tác hợp tác an ninh, thực thi pháp luật và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp và cấp chuyên viên sang học tập, trao đổi kinh nghiệm trên một số lĩnh vực.
Từ ngày 30 tháng 9 đến ngày 4 tháng 10 năm 2019, Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh không gian mạng lần thứ tư.
Và tuần lễ không gian mạng quốc tế Singapore 2019 đã được tổ chức tại Singapore.
Đoàn Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có các cuộc tiếp xúc và làm việc song phương với các đoàn Nga, Hoa Kỳ, Anh, Úc, Hà Lan, Singapore và các nước ASEAN.
Nhằm trao đổi và thảo luận thúc đẩy hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong đó có tội phạm mạng và các biện pháp đảm bảo an ninh không gian mạng.
Chiều ngày 3 tháng 10 tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã làm việc với các đơn vị tài chính, hậu cần, kỹ thuật và quản lý trại giam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các đơn vị phải xác định công tác tổ chức thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Có vị trí rất quan trọng, trong đó phải cụ thể trách nhiệm của từng tổ chức cá nhân.
Các đồng chí trong Ủy ban kiểm tra, thanh tra, cấp ủy, người đứng đầu các cấp.
Phải thực sự nêu gương, xác định trách nhiệm của mình trong công tác thanh tra, kiểm tra, tổ chức.
Thời gian tới cần tổ chức tập huấn, đào tạo, tạo điều kiện cho cán bộ làm công tác thanh tra.
Kiểm tra điều kiện nghiên cứu, bồi dưỡng thêm về nghiệp vụ.
Dự lễ khai giảng năm học mới của thầy và trò trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị nhà trường cần xác định rõ yêu cầu tự đổi mới mạnh mẽ.
Trong công tác giáo dục đào tạo theo hướng hiện đại, năng động, đồng bộ, hiệu quả, gắn lý luận với thực tiễn.
Nhà trường cũng cần tiếp tục tăng cường phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương.
Các viện nghiên cứu, các học viện, trường đại học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Trong đào tạo, nghiên cứu ứng dụng khoa học kỹ thuật vào công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chú trọng xây dựng phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục, đảm bảo về chất lượng.
Say mê với sự nghiệp chồng người vì nguồn nhân lực chất lượng cao của lực lượng công an.
Tại phiên làm việc toàn thể lần thứ 15 của Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Thừa ủy quyền của Chính phủ, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã trình bày tờ trình.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nêu rõ, việc xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh.
Quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Tiếp tục đảm bảo công khai, minh bạch, đáp ứng yêu cầu cải cách hành chính, tăng cường khoa học công nghệ.
Trong giải quyết cho người nước ngoài vào Việt Nam, góp phần thu hút đầu tư, du lịch.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhưng vẫn đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Cũng tại phiên họp toàn thể lần thứ 15, thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung điều 3.
Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, thừa ủy quyền của Chính phủ trình bày tờ trình.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết, trong quá trình tổ chức thực hiện.
Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ và Bộ luật hình sự năm 2015.
Được sửa đổi bổ sung năm 2017 đã bộc lộ một số bất cập, khoảng trống trong việc xử lý hình sự.
Đối với hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép.
Hoặc chiếm đoạt vũ khí có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Vì vậy, để kịp thời khắc phục những khó khăn vướng mắc, không để khoảng trống pháp luật trong việc xử lý hình sự.
Thì việc sửa đổi bổ sung điều 3 của Luật Quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ là rất quan trọng và cần thiết.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời.
Đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam Liên bang Nga đã không ngừng được củng cố và phát triển.
Trong đó có quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan thực thi pháp luật của Liên bang Nga.
Sự kiện đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Liên bang Nga sang thăm Việt Nam và dự hội nghị ASEAN Apol 39 vừa qua.
Chính là dấu mốc quan trọng trong việc củng cố phát triển quan hệ hợp tác gắn bó chặt chẽ giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Liên bang Nga trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Diễn ra từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 9 năm 2019 tại thủ đô Hà Nội, hội nghị.
Hiệp hội Cảnh sát các quốc gia Đông Nam Á ASEAN Apol lần thứ 39 tại Việt Nam đã kết thúc với nhiều kết quả quan trọng.
Khi tư lệnh cảnh sát 10 nước ASEAN cùng ký kết thông cáo chung của hội nghị ASEAN Apol 39.
Khẳng định các nội dung hợp tác mà ASEAN Apol sẽ tập trung thực hiện trong năm 2020.
Về nhiều vấn đề như hợp tác trong phòng chống tội phạm ma túy, khủng bố, buôn bán vũ khí.
Mua bán người, lừa đảo trên biển, cướp biển, tội phạm tài chính, tội phạm ngân hàng, công nghệ cao.
Sự thành công của ASEAN Apol 39 có phần đóng góp quan trọng từ sự ủng hộ, giúp đỡ của các nước đối tác như Liên bang Nga.
Một trong những điều quan trọng nhất của mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Là tôn trọng và tương trợ lẫn nhau. Trong nền tảng cơ sở đó có sự hiện hữu của các cơ quan bảo vệ pháp luật hai nước.
Mà cụ thể là Bộ Công an Việt Nam và cơ quan an ninh, Bộ Nội vụ Liên bang Nga và các cơ quan hữu quan.
Với tính chất đặc biệt như trao đổi đoàn đại biểu cấp cao, trao đổi chuyên gia, tham vấn, đào tạo cán bộ ở cấp cao nhất.
Đặc biệt là sự ủng hộ lẫn nhau trong các tổ chức quốc tế như hội nghị ASEAN Pol 39 vừa diễn ra tại Hà Nội.
Lãnh đạo cao cấp nhất của Bộ Nội vụ Liên bang Nga đã dẫn đầu đoàn đại biểu sang tham dự.
Ngay trước thềm hội nghị ASEAN Apol 39, tại buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Nga Kolokoltsev Vladimir Alexandrovich.
Trưởng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Liên bang Nga sang dự hội nghị. Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam cũng đã khẳng định.
Đây là dấu mốc quan trọng trong việc củng cố phát triển quan hệ hợp tác gắn bó chặt chẽ giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Thực hiện cái chương trình phối hợp hành động đã ký kết giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Hai bên cũng đã thường xuyên trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm để tham mưu với chính phủ hai nước.
Tăng cường hợp tác chặt chẽ, không để bất cứ tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng cái địa bàn của nước này tiến hành các cái hoạt động chống phá nước kia.
Bộ Nội vụ Liên bang Nga cũng đã tích cực phối hợp, hỗ trợ giúp đỡ đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ.
Và nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật của Bộ Công an Việt Nam.
Nhất là trong cái lĩnh vực phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, lĩnh vực kỹ thuật hình sự, đảm bảo an toàn giao thông, vân vân.
Điểm nhấn trong chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Liên bang Nga tại Việt Nam.
Chính là buổi giao lưu gặp mặt xúc động giữa các cán bộ đã tốt nghiệp các cơ sở đào tạo của Liên bang Xô Viết trước đây và Liên bang Nga.
Với Đại tướng Kolokoltsev Vladimir Alexandrovich.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Đây không chỉ là cơ hội để các thế hệ cựu sinh viên, thực tập sinh, nghiên cứu sinh Việt Nam gặp gỡ, chia sẻ kinh nghiệm.
Mà còn là cơ hội để họ bày tỏ tấm lòng tri ân, biết ơn đến Bộ Nội vụ Liên bang Nga đã hợp tác giúp đỡ, đào tạo hàng chục nghìn học sinh Việt Nam từ thời Xô Viết tới nay.
Tôi rất vui mừng tham dự buổi gặp mặt với các cựu học viên đã từng tốt nghiệp tại các cơ sở giáo dục của Bộ Nội vụ Nga.
Hệ thống giáo dục của Bộ Nội vụ Liên bang Nga được biết đến với các trường cao đẳng.
Và các học viện đào tạo cảnh sát cấp cao.
Các cán bộ chuyên gia an ninh cảnh sát từ nhiều quốc gia trên thế giới áp dụng thành công kiến thức thu được trong các tổ chức cơ sở giáo dục của Bộ Nội vụ Nga.
Để giải quyết hiệu quả các vấn đề bảo vệ và đảm bảo quyền lợi hợp pháp của công dân tại đất nước mình.
Quan hệ hợp tác trên lĩnh vực giáo dục đào tạo giữa Việt Nam và Liên bang Nga thì đã có bề dày lịch sử và đạt được những cái kết quả quan trọng.
Nhân dân Việt Nam luôn luôn ghi nhận và đánh giá cao sự giúp đỡ của Liên Xô trước đây và nước Nga ngày nay trong cái việc mà hỗ trợ Việt Nam đào tạo, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đã có hàng chục nghìn lưu học sinh Việt Nam đã và đang học tập, nghiên cứu tại Liên bang Nga.
Những lưu học sinh này khi quay trở về nước đã có những cái đóng góp không nhỏ vào công cuộc xây dựng và phát triển của đất nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
năm hai nghìn mười chín là kỷ niệm của việt nam

Năm ký kết hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị giữa Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Liên bang Nga.
Và năm 2020 sẽ là kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga.
Những kết quả hợp tác bền chặt giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Liên bang Nga trên các lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm và đào tạo nguồn nhân lực.
Đã và đang góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Ngày càng phát triển sâu rộng và hiệu quả. Nước ta có chung đường biên giới trên đất liền với Trung Quốc, Lào, Campuchia với hàng trăm đường mòn lối mở. Nhiều năm qua, các đối
Gia đình này có bố, mẹ và cả hai người con trai đều đang bị kết án liên quan đến ma túy.
Nhưng đó không phải là điều hiếm gặp tại xã Mường Hung, bởi tại đây có hơn 90 người nghiện ma túy.
Anh Lường Văn Hợp, người dân tộc Thái, vừa chấp hành xong án, nay trở về địa phương cho biết.
Gặp nó ở đường rừng, xong nó gạ em trước, bảo mình không có tiền, nó bảo rẻ thôi mà, em không có tiền, có 50.000 trong túi, mua một viên, xong mang xuống cho anh ở người Thái không biết nó.
Vào mang xuống nó một biên thế. Em mang xuống bị công an bắt.
Nhiều năm qua, ma túy và cái nghèo cứ đeo bám xã Mường Hùng.
Nguyên do ngày trước là vì phong tục tập quán trong việc ma chay cưới hỏi, nghi lễ, nghi thức thờ cúng tổ tiên.
Thần linh, một số nơi còn cúng cả ma túy cần sa cho người đã mất.
Nên nhiều người dân trong xã đã trồng cây cần sa để mua bán và sử dụng.
Nay tình trạng trồng cây cần sa đã được ngăn chặn, nhưng ở phía bên kia biên giới.
Tình trạng người dân sử dụng cần sa, ma túy vẫn diễn ra phổ biến.
Ma túy đã đem nỗi buồn cho bà con nhân dân, nhiều hộ gia đình.
Cả bố lẫn mẹ đều phải lĩnh những cái án về ma túy để lại những con em.
Mồ côi cha mẹ ở nhà, không ai chăm sóc, để lại cho làng bản phải chăm sóc cho con em.
Cũng khá là thương xót và thương đau.
Năm 2019, bản Bùa Xá là bản có nhiều người dân phải đưa đi cai nghiện.
Nhiều người phải chịu án phạt liên quan đến ma túy hơn so với những năm trước.
Đây là điều đáng buồn.
Nhưng trong năm nay, cũng tại bản Bùa Xá, có những người đã từng lầm lỗi vì ma túy.
Sau khi được giáo dục, cảm hóa, cai nghiện.
Trở về địa phương đã tu trí làm ăn, rời xa ma túy và vươn lên thoát nghèo. Tội phạm ma túy thường lợi dụng các đường mòn, lối mở để vận chuyển ma túy.
Từ biên giới nước bạn như Lào, Campuchia về Việt Nam.
Đấu tranh với loại tội phạm này thì gặp rất nhiều khó khăn.
Và ngay nơi tôi đang đứng phía sau là nước bạn Lào.
Cũng tại đây thì lực lượng công an đã bắt giữ xử lý rất nhiều đối tượng.
Vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
và để hiểu rõ hơn về khó khăn tôi đã đưa ra một bản bản
Về khó khăn vất vả của lực lượng công an trong đấu tranh với loại tội phạm này.
Thì chúng ta sẽ có cuộc trao đổi với Trung tá Nguyễn Thành Tâm.
Phó trưởng công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Thưa Trung tá, thì hiện nay đấu tranh với tội phạm ma túy vùng biên thì gặp những khó khăn như thế nào ạ?
Đây là khu vực chúng ta đang đứng là thuộc cột mốc 200 và 201.
Chúng tôi đã bắt giữ rất là nhiều vụ ma túy lớn ở khu vực này.
Qua cái đấu tranh phòng chống ma túy ở trên tuyến biên giới thì.
Cũng rất là nhiều khó khăn vất vả.
Một là cái tuyến biên giới này có rất là nhiều đường mòn tiểu mạch.
Như các đồng chí thấy ở đây, đường núi âm u.
Các đối tượng là liên tục ẩn nấp rồi lợi dụng cái đường mòn tiểu mạch để vận chuyển ma túy.
Trong đây có một số đối tượng là có vũ khí nóng.
Rồi là lợi dụng đồng bào người bản địa ở đây để vận chuyển thuê.
Rồi là lợi dụng cái việc chăn thả gia súc để.
Và làm nương ở khu vực giáp biên để cất giấu ma túy.
Rồi là bán ma túy cho các đối tượng người Việt Nam.
Và thủ đoạn của những đối tượng là thường thuê những cư dân bản địa để vận chuyển.
Nên lúc chúng ta bắt thì chỉ bắt được người vận chuyển, không bắt được đối tượng cầm đầu.
Thì đấy có phải là một trong những khó khăn đối với đấu tranh tội phạm ma túy vùng biên hay không ạ?
Vâng, có nhiều cái chuyên án chúng tôi bắt thì chỉ bắt được người vận chuyển thuê.
Hoặc là cái người Việt Nam đi mua.
Còn cái đối tượng chủ mưu cung cấp thì lại ở phía bên nước bạn Lào.
Vì vậy cho nên là những cái trường hợp này thì chúng tôi không thể mở rộng mà truy xuất triệt để để bắt giữ các đối tượng ở phía bên Lào.
Chính vì vậy là một số đối tượng ở phía bên kia biên giới thì vẫn tiếp tục có cái hoạt động buôn bán trở lại.
Những trường hợp này thì chúng tôi cũng kiên trì đề nghị phía công an bạn Lào phải có cái giải pháp để xác minh và xử lý theo luật của phía bạn Lào.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an thì trong một năm qua thì tại huyện Sông Mã.
Đã triển khai công an về xã, thì việc triển khai này thì đã có tác dụng như thế nào trong đấu tranh với tội phạm ma túy vùng biên, thưa Trung tá?
Các cái lực lượng này thì khi ở các đội nghiệp vụ của huyện thì cũng được trải qua những cái nghiệp vụ, những cái chiến thuật của ngành.
Cho nên khi về cơ sở thì anh em triển khai ở cơ sở rất là hiệu quả.
Khi xuống cơ sở thì anh em đã tăng cường công tác tuyên truyền phòng chống ma túy ngay từ cơ sở, từ tổ dân phố, từ bản.
Các cái trường học rồi quản lý người nghiện cũng rất là tốt.
Rồi là vận động các người nghiện tham gia các mô hình cai nghiện, cai cộng đồng, cai điều trị thay thế bằng methadone cũng tương đối hiệu quả.
Và đặc biệt là lập hồ sơ đi cơ sở giáo dục, đi cai nghiện bắt buộc cũng và cái biện pháp áp dụng giáo dục tại xã, phường, thị trấn đối với người nghiện cũng rất là hiệu quả.
Vâng, xin cảm ơn Trung tá.
Thưa quý vị và các bạn, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an thì các
Đoàn thể cũng cần sớm vào cuộc giúp đỡ để kinh tế các hộ dân tại vùng biên được phát triển hơn nữa.
Tránh sự lệ thuộc và sự lôi kéo của các phần tử xấu khi dụ dỗ họ vào con đường phạm tội ma túy.